Thưa quý vị, thời tiết nồm ẩm mưa phùn kéo dài liên tục những ngày qua.
Đã khiến cho không khí trong nhà luôn ẩm ướt, quần áo ẩm mốc.
Nên là các bà nội trợ có xu hướng săn tìm mua máy sấy quần áo hay là máy hút ẩm.
Hoặc sử dụng các dịch vụ giặt khô.
Chính vì vậy, thị trường máy sấy, máy hút ẩm đang rất đắt hàng.
Và mời quý vị cùng tìm hiểu về những lưu ý khi lựa chọn sản phẩm máy sấy.
Máy hút ẩm trong mục tư vấn của chúng tôi.
Thưa quý vị, thời tiết miền Bắc đang bước vào những ngày nồm ẩm kéo dài.
Bởi vậy mà thị trường máy sấy, máy hút ẩm cũng trở nên sôi động hơn.
Vậy làm thế nào để chúng ta có thể lựa chọn được máy sấy, máy hút ẩm?
Vừa chất lượng lại phù hợp với túi tiền.
Mời quý vị cùng theo dõi mục tư vấn ngày hôm nay của chúng tôi.
Như nhiều người miền Bắc, chị Nguyễn Thị Nhung, quận Cầu Giấy, thành phố Hà Nội.
Rất khó chịu với thời tiết mưa phùn lại nồm ẩm.
Việc tìm mua một sản phẩm máy xấy quần áo là điều không chỉ chị Nhung.
Mà rất nhiều gia đình khác đang quan tâm trong thời tiết này.
Mấy ngày hôm nay thời tiết nồm ẩm ấy, thời tiết Hà Nội là rất là khó khô quần áo ấy.
Mình muốn tìm một cái máy sấy tốt một chút.
Mình cần một cái máy sấy nó có thể sấy quần áo khô mà không bị nhăn.
Mà vải vẫn mềm.
Nhu cầu của mình cần tìm máy sấy chắc là khoảng 13 triệu đến 15 triệu.
Theo ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Lượng khách hàng mua máy sấy.
Máy hút ẩm tăng đột biến từ 2 đến 3 lần so với thời điểm trước Tết Nguyên đán.
Trên thị trường có rất nhiều các dòng sản phẩm máy hút ẩm.
máy xấy quần áo với nhiều mức giá khác nhau.
Thậm chí xuất hiện các mặt hàng không rõ nguồn gốc hay nhái lại thương hiệu uy tín.
Vâng, thưa anh, trên thị trường hiện nay thì có những dòng máy sấy.
Máy hút ẩm như thế nào và giá thành của từng sản phẩm này ra sao ạ?
Hiện tại thì trên thị trường các hãng sản xuất đều cung cấp các model máy sấy.
Chủ yếu là gồm hai dòng chính là máy sấy thông hơi và máy sấy ngưng tụ.
Điểm khác biệt lớn nhất giữa hai dòng này đó là máy sấy thông hơi.
Thì sẽ cần một vòi thoát riêng biệt trong khi máy sấy ngưng tụ.
Thì sẽ được tích hợp hộp chứa nước bên trong.
Loại này sẽ thích hợp với nhiều không gian nhà ở hơn.
Máy hút ẩm cũng được chia làm hai dòng chính, đó là máy hút ẩm cơ và máy hút ẩm điện tử.
Máy hút ẩm cơ là dòng máy phổ biến và thông dụng nhất trên thị trường.
Chức năng chủ yếu chỉ là hút ẩm.
Giá trị dao động từ khoảng 1 đến 3 triệu đồng.
Dòng thứ hai đó là dòng máy hút ẩm điện tử.
Dòng này sẽ được tích hợp thêm các chức năng khác.
Ví dụ như là lọc không khí, chức năng hẹn giờ.
Tuy nhiên thì giá thành sẽ cao hơn dòng máy hút ẩm cơ.
Giá dòng sản phẩm này dao động từ khoảng 10 cho đến 25 triệu.
Vâng, khi lựa chọn máy sấy, máy hút ẩm thì chúng ta cần lưu ý những vấn đề gì?
Để không mua phải hàng giả, hàng nhái.
Cũng như là cách vận hành.
Các máy thiết bị này ra làm sao để đảm bảo hiệu quả.
Trước hết là nên mua các sản phẩm thương hiệu lớn.
Tránh mua các sản phẩm hàng trôi nổi, thương hiệu không rõ ràng.
Đặc biệt là nên mua ở các hệ thống đại lý lớn.
Ví dụ như xe điện máy để mà sử dụng hiệu quả và bền.
Thì người tiêu dùng nên làm đúng hướng dẫn.
ví dụ như là về cấp suất về vị trí lắp đặt và chủ kỳ vệ sinh